Theo khung thời gian năm học 2020-2021, các trường mầm non, phổ thông và giáo dục thường xuyên.
Tiệu trường sớm nhất vào ngày 1 tháng 8, tổ chức khai giảng vào ngày 5 tháng 9 và kết thúc năm học trước ngày 31 tháng 5.
Tuy nhiên, do tác động của dịch COVID-19, thời gian kết thúc năm học 2019-2020 đã bị lùi tới ngày 15 tháng 7.
Chậm một tháng rưỡi so với quy định.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra vào ngày chín.
Sau đó các trường phải tổ chức chấm thi.
Việc chuẩn bị cho năm học mới 2020-2021 do đó sẽ cập dập.
Vì vậy, Bộ Giáo dục và Đào tạo đang xem xét lùi thời gian tựu trường sau ngày 15 tháng.
Để học sinh có thêm thời gian nghỉ hè và các trường trung học phổ thông làm công tác chấm thi.